hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của bị cáo Đặng Anh Quân tại tòa hôm nay hay không? Bị cáo Hằng cho biết đồng ý.
Tại tòa, cả ba bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam đều giữ nguyên kháng cáo, xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt và cho hưởng án treo.
Các bị cáo này cũng trình bày hoàn cảnh phạm tội, đưa ra các tình tiết giảm nhẹ để kính mong hội đồng xét xử xem xét đề nghị của các bị cáo.
Về phía bà Hằng, khi được chủ tọa hỏi có đồng ý với lời trình bày của bị cáo Quân tại tòa hôm nay hay không, bị cáo Hằng cho biết đồng ý.
Bà Hằng vừa nói vừa nghẹn ngào.
Hơn 2 năm ở tù, hôm nay là ngày bị cáo hạnh phúc nhất.
Bị cáo có tội nhưng bị cáo cũng có công.
Trước đó, bị cáo Quân cho rằng cáo trạng không phản ánh đúng bản chất lời khai của bị cáo cũng như lời khai khách quan của bà Phương Hằng, nên dành nhiều thời gian để chứng minh cho quan điểm của mình.
Bị cáo này cũng nhiều lần khẳng định việc mình không xúc phạm nghệ sĩ Hoài Linh.
Trong khi đó, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan là bà Đinh Thị Lan kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm, cho rằng bà Hằng gây ra tội ác với bà và gia đình.
Bà Lan cũng cho rằng vụ án này có dấu hiệu của việc bỏ lọt tội phạm.
Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, mặc dù không kháng cáo, đang thi hành bản án 3 năm tù, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn bị áp giải tới phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đó, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao mở phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của Đặng Anh Quân, 43 tuổi.
Cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp hcm và Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà, nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Từ 7 giờ 30 phút, an ninh được thắt chặt, chỉ những người bị triệu tập mới được di chuyển vào khu vực xét xử.
Hơn 9 giờ, bà Nguyễn Phương Hằng và bị cáo Đặng Anh Quân bị áp giải vào phòng xét xử.
Khoác trên mình chiếc áo thun trắng, tóc búi cao, bà Hằng trông khác lạ so với phiên tòa sơ thẩm.
Người phụ nữ này tỏ ra khá thoải mái trò chuyện cùng luật sư từng bào chữa cho mình.
Trong vụ án này, có hai người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan kháng cáo là bà Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni.
Trong phiên tòa này, bà Lan có mặt và có hai luật sư bảo vệ cho mình.
Về phía bà Ni đang chấp hành án tù nên có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo, đang thụ án tù, nếu xét thấy cần thiết thì tòa sẽ xét hỏi người phụ nữ này.
Từ đó, chủ tọa yêu cầu cảnh sát hỗ trợ tư pháp đưa bà chủ công ty Đại Nam xuống hàng ghế phía sau ngồi.
Trong phần thủ tục, bà Đinh Thị Lan yêu cầu đổi một người trong hội đồng xét xử với lý do.
Vị thẩm phán này gây khó dễ cho bà.
Từ đó hội đồng xét xử đi vào hội ý.
Còn bị cáo Quân cho rằng bản án 2 năm 6 tháng tù tòa áp dụng đối với mình là quá nặng.
Còn các bị cáo khác xin hưởng án treo, án sơ thẩm tuyên 1 năm 6 tháng tù.
Là người có vai trò chủ mưu trong vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo và đang thi hành bản án 3 năm tù.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng cần triệu tập bà Hằng đến phiên xử để xem xét toàn diện vụ án.
Và có kháng cáo của người có quyền, nghĩa vụ liên quan.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bà Phương Hằng và 4 bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim.
Đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Bà thực hiện nhiều buổi live stream, phát ngôn trực tiếp trên Internet với nội dung bịa đặt, sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân.
Bà Hằng còn đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà.
Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà, trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi livestream, cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho người phụ nữ này thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi livestream ngày 24 tháng 12 năm 2021, ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội, kết nối.
Các tài khoản mạng xã hội và Internet, thông báo thời gian chủ đề live stream, chuẩn bị nội dung, sân khấu để bà Hằng live stream.
Và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho bà Hằng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc hỗn chiến chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Mới đây, một vụ việc tương tự đã xảy ra tại An Giang.
Mặc dù không có quen biết, mâu thuẫn gì với nạn nhân, nghĩ nạn.
Nạn nhân là đồng bọn nhóm thanh niên cần tìm, nhóm đối tượng ở thành phố Long Xuyên đã lao vào chém nạn nhân trọng thương rồi bỏ trốn.
Sáng ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Hữu Nghĩa sinh năm 2007, chú phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Và Nguyễn Văn Phú sinh năm 2006, thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 4, Nghĩa cùng Phú và nhóm bạn điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí.
Đi tìm chém nhóm thanh niên ở khóm Tây Khánh 8, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Cả nhóm chạy xe đi tìm nhưng không gặp.
Thấy Nguyễn Trọng Đức sinh năm 2001, chú phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên điều khiển xe mô tô.
Nghĩa liền điều khiển xe chặn đầu xe của Đức rồi dùng dao tấn công vào người Đức.
Lúc này các đối tượng trong nhóm Nghĩa cũng đến dùng hung khí xông vào hành hung Đức.
Rồi cả nhóm lên xe tẩu thoát trong đêm.
Còn Đức được người nhà đưa đến Bệnh viện Đa khoa An Giang cấp cứu.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa.
Nhanh chóng truy xét, bắt giữ Nghĩa và Phú.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra, xác minh.
Truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý nghiêm trước pháp luật nhằm gian đe và phòng ngừa chung.
Thưa quý vị, gần đây ghi nhận liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Gây thiệt hại về người và tài sản.
Mới đây tại Đắk Lắk, hai mẹ con chở nhau trên xe máy đang lưu thông trên đường.
thì xảy ra va chạm với xe tải khiến con trai sinh năm 2016 tử vong thương tâm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Chị TTL 32 tuổi, ngụ tại xã Ia Hiao, huyện Ia Hở Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Chạy xe máy chở theo con trai là HMT, sinh năm 2016.
Lưu thông trên đường thuộc thôn Đoàn Kết, xã Ia Tân.
Khi xe máy đến ngã ba đường thuộc thôn Đoàn Kết và thôn Hải Hà.
Thì xảy ra va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 47H.
Chưa rõ danh tính của lái xe lưu thông cùng chiều phía sau.
Vụ tai nạn đã khiến cho mẹ con chị L bị ngã xuống đường.
Cháu Tê bị xe tải cán trúng và tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, chị L ôm con trai khóc ngất.
Chứng kiến cảnh tượng này, nhiều người có mặt cũng không kìm được nước mắt.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Sáng ngày 4 tháng 4, một cán bộ phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội xác nhận.
Tại địa phương đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm, nạn nhân là một công nhân làm nghề tự do.
Theo đó, tối mùng 3 tháng 4, nhóm công nhân nghề tự do.
Rủ nhau ra hồ Linh Đàm để tắm, sau đó một trong số những người này bị đuối nước.
Và ngay khi nắm được thông tin, lực lượng cứu hộ cứu nạn và cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai.
Đã tổ chức tìm nạn nhân. Nạn nhân được tìm thấy tử vong sau đó và đã được đưa đi khỏi hiện trường ngay trong đêm.
Hồ Linh Đàm thuộc quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, từ nhiều năm trở lại đây là địa điểm lý tưởng.
Của người dân giải nhiệt vào mùa hè, cơ quan chức năng đã đặt biển cảnh báo nguy hiểm.
Và cấm tắm dưới hồ, nhưng nhiều người vẫn không tuân thủ quy định này.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trưa ngày 4 tháng 4, Công an quận Bình Tân, tp Hcm mới hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường vụ án mạng.
Làm ba người thương vong xảy ra trên địa bàn. Thông tin ban đầu, khuya ngày 3 tháng 4, người dân sinh sống.
Trên đường Khiếu Năng Tĩnh, phường An Lạc A, quận Bình Tân. Nghe tiếng hô hoán nên chạy ra kiểm tra và phát hiện.
Là chủ tiệm giặt ủi, bị người đàn ông tên VCA, 34 tuổi, dùng hung khí tấn công nên trình báo cơ quan công an.
Trong lúc ẩu đả, người vợ tên T khoảng 44 tuổi quê Bến Tre bị đâm tử vong tại chỗ. Người chồng tên H khoảng 48 tuổi.
Bị thương nặng và được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Nhận tin báo, công an phường An Lạc A và công an quận Bình Tân.
Nhanh chóng có mặt khống chế người đàn ông gây án, đưa về trụ sở lấy lời khai để làm rõ động cơ.

Mới đây trên mạng xã hội lan truyền một clip ghi lại cảnh hai nhóm thanh thiếu niên khoảng 25 đến 30 đối tượng.
Điều khiển trên nhiều xe máy, mang theo hung khí đuổi đánh nhau, gây dối trật tự công cộng trên tuyến đường Bạch Đằng, Như Nguyệt.
Clip thu hút nhiều người quan tâm bình luận, chia sẻ và bất bình trước hành vi của các đối tượng này.
Nắm bắt thông tin trên, đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu đã báo cáo lãnh đạo công an quận và khẩn trương điều tra.
Qua đó phát hiện sự việc vừa xảy ra vào dạng sáng ngày 31 tháng 3.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự đã xác định hai nhóm thanh thiếu niên đuổi đánh nhau gồm khoảng 30 đối tượng tham gia.
Đến nay, lực lượng chức năng đã triệu tập, lấy lời khai gần 20 đối tượng, tuổi từ 15 đến 20.
Trú trên địa bàn thành phố có liên quan vụ rượt đuổi gây dối trật tự công cộng.
Công an quận Hải Châu cũng thu giữ tăng vật liên quan gồm 6 xe mô tô các loại, một cây đao phóng lợn dài hơn 2 mét.
Ngày 4 tháng 4, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang tạm giữ Võ Quốc Toàn, 31 tuổi, quê Sóc Trăng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đêm mùng 3 tháng 4, một tổ tuần tra thuộc công an thị xã Bến Cát đang tuần tra.
Thì phát hiện Thoàn đang điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Thế vậy, Thoàn ném một bịch ni lông vào ven đường.
Tuy nhiên, hành động của Thoàn đã bị lực lượng công an phát hiện.
Qua kiểm tra, túi ni lông Thoàn ném đi có chứa ma túy.
Bước đầu Thoàn khai nhận mua ma túy về để sử dụng.
Người này vừa mới ra tù được hơn 2 tháng.
Ngày bốn tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip với nội dung.
Quá may mắn cho chú thợ điện và mọi người, vừa đi qua thì đổ, thu hút hàng ngàn lượt tương tác bình luận.
Nội dung clip ghi lại cảnh một công nhân đang trèo lên cột điện để sửa chữa.
Thì bất ngờ cột gãy đổ, người công nhân rơi tự do xuống đường.
Tại thời điểm này trên đường còn có nhiều phương tiện giao thông đang lưu thông.
May mắn không ai bị thương trong vụ tai nạn.
Theo thông tin từ công ty cổ phần điện lực Khánh Hòa, vụ việc trong clip trên xảy ra vào sáng ngày 2 tháng 4.
Tại thời điểm này, nhóm nhân viên điện lực Vĩnh Hải đang sửa chữa lưới điện, phục vụ người dân trong mùa nắng nóng.
Sau khi sự việc xảy ra, nhóm công tác đã hướng dẫn người dân tham gia giao thông đảm bảo an toàn.
Đồng thời, ngành điện lực nhanh chóng khắc phục sự cố và khôi phục cấp điện lại cho người dân trên địa bàn.
Tuyến phố Tràng Tiền kết nối không gian phố đi bộ Hoàn Kiếm đang được chỉnh trang cải tạo cảnh quan.
Góp phần làm thay đổi diện mạo mỹ quan đô thị trên con phố trung tâm bậc nhất thủ đô.
Phố Tràng Tiền là một con phố cũ sầm uất thuộc trung tâm quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hai bên tuyến phố có những cửa hiệu nổi tiếng.
Hiện nay hạ tầng kỹ thuật hai bên tuyến phố xuống cấp cùng với việc người dân sinh sống cơi nới gây mất mỹ quan đô thị.
Để làm đẹp cảnh quan, mới đây Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã tiến hành thực hiện dự án cải tạo kiến trúc.
Cảnh quan, nâng cấp hạ tầng tuyến phố Tràng Tiền, chủ yếu tầng 2 mặt phố Tràng Tiền.
Nhằm tạo cảnh quan đô thị kết nối với không gian phố đi bộ Hoàn Kiếm.
Hiện trạng của phố Tràng Tiền, tầng 1 chủ yếu là cơ quan nhà nước.
Việc chỉnh trang cảnh quan được thực hiện đoạn giao cắt với phố Đinh Tiên Hoàng đến giao cắt Nguyễn Xí.
Trên tầng 2 có 51 hộ dân sinh sống.
Trong quá trình sinh sống, người dân trồng cây cảnh mái tôn trên ban công tầng 2.
Thậm chí là còn tận dụng phần ban công rộng làm nhà vệ sinh, bếp, cây cảnh.
Và để phù hợp với cảnh quan không gian kiến trúc đô thị, quận Hoàn Kiếm thực hiện cải tạo chỉnh trang phố Tràng Tiền.
Vận động người dân đồng tình ủng hộ giải tỏa công trình mất mỹ quan trên ban công.
Trục phố Tràng Tiền Hàng Khay, Tràng Thi tiệm cận với khu phố cổ và phố cũ.
Trước đây, quận Hoàn Kiếm đã thực hiện cải tạo chỉnh trang phố Hàng Khay, Tràng Thi sau khi mà tuyến phố Tràng Tiền hoàn thành.
Tạo trục cảnh quan đô thị đồng bộ.
Việc chỉnh trang cải tạo hai bên tuyến phố dự kiến hoàn thành vào tháng 10, đúng dịp kỷ niệm 70 năm giải phóng thủ đô.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Thưa quý vị, công trình cầu vượt thép Mai Dịch nằm trên nút giao vành đai 3 Xuân Thủy, Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy.
đã cơ bản hoàn thành việc thi công, dự kiến thông xe trong tháng 4 này.
Nút giao Mai Dịch là nút giao thông 3 tầng có vành đai 3 và đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội đi qua.
Đây là nút giao quan trọng ở phía tây thủ đô, thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Và để giải quyết tình trạng này, hoàn thiện điểm nối vành đai 3 từ tháng 2 năm 2023.
Hà Nội đã đầu tư hơn 340 tỷ đồng để xây dựng hai cầu vượt bằng thép song song với cầu vượt Mai Dịch.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải chủ đầu tư.
Sau hơn một năm dự án xây dựng hai cầu vượt thép tại nút giao Mai Dịch, công trình đã cơ bản hoàn thành việc thi công.
Các đơn vị thi công đang tập trung khảo sát, nghiệm thu tổ chức các phương án lưu thông trong 1-2 tuần để chuẩn bị thông xe.
Cầu vượt dài khoảng 760 m, có điểm đầu nằm trên đường Phạm Văn Đồng, km.
Điểm cuối nằm trên đường Phạm Hùng km.
Theo lý trình đường vành đai 3, phần mặt cầu đã hoàn thiện thảm nhựa và đã được kẻ vạch sơn phân làn đường giao thông.
Giá Long Môn hạn chế chiều cao xe qua cầu vượt thép, người đi bộ, đi xe đạp, xe thô sơ bị cấm lên cầu.
Hai cầu được xây dựng là cầu vĩnh cửu kết cấu dầm thép, bản mặt bê tông cốt thép liên hợp tĩnh.
Không đường dưới cầu 4,75 m, tĩnh không trên cầu là 4,75 m.
Mỗi bên cầu rộng 7,75 mét.
Gồm có một làn xe cơ giới 3,5 m, một làn xe hỗn hợp 3 m, còn lại là giải an toàn và bó vỉa.
Hai cầu vượt có nhiệm vụ tách biệt các làn xe cơ giới lưu thông trong nội đô qua nút giao với các dòng xe ô tô lưu thông theo tuyến đường cao tốc trên cao.
Theo phương án phân luồng của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, phần cầu vượt cũ ở tuyến giữa sẽ được trưng dụng để khai thác tuyến cao tốc trên cao.
Đảm bảo cho ô tô chạy với vận tốc 80 km/h. Thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.